Trên biển khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan, gió hướng Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5, mưa rào và dông diện rải rác về chiều và tối, kèm theo đó là nguy cơ về tố lốc.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.